Đối tượng mua bán trái phép 4 bánh heroin vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày bảy tháng 6, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Làm nhiệm vụ tại tuyến quốc lộ 279 thuộc thôn Tan Nắng, xã Nậm Xé, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Dừng xe kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong bao tải xác rắn đối tượng đang đeo trên người có 4 bánh ma túy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Giàng Thị Mú, trú tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu khai nhận.
Đang mang số ma túy trên từ Lai Châu sang Lào Cai để bán nhưng chưa kịp thực hiện thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Công an Nghệ An vừa khởi tố thêm hai bị can về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là kết quả của việc điều tra mở rộng chuyên án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại xí nghiệp thủy lợi Đô Lương vào tháng 11 năm ngoái.
Hai bị can Trần Hữu Đạt, 42 tuổi, trú tại xã Lăng Thành, cán bộ phòng kỹ thuật công trình.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy lợi Bắc Nghệ An và Bùi Thị Lường, 45 tuổi, trú tại xã Hoa Thành.
Phó phòng kỹ thuật công trình Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy lợi Bắc Nghệ An.
Bị khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ ngày 1 tháng 11 năm 2017 đến ngày 27 tháng 6 năm 2019, hai bị can này không tham gia kiểm tra quá trình thực hiện.
Và nghiệm thu công trình nhưng vẫn ký xác nhận vào 28 hồ sơ sửa chữa và nạo vét do xí nghiệp thủy lợi Đô Lương thực hiện.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 900 triệu đồng. Như vậy là đến nay đã có 8 đối tượng bị khởi tố trong vụ án nói trên.
Chỉ vì dễ dàng đặt niềm tin vào các mối quan hệ làm quen qua mạng xã hội, hai nạn nhân đã sa bẫy lừa đảo lên tới gần 4 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, Trần Thị Thanh quê ở tỉnh Thanh Hóa đang bị công an tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan công an, đối tượng Trần Thị Thanh thường xuyên chơi cờ bạc qua.
Mạng, Thanh đã lập nick ảo, sử dụng phần mềm để giấu địa chỉ IP rồi kết bạn làm quen với nhiều người thông qua các ứng dụng hẹn hò với mục đích lừa tiền.
Vào khoảng tháng 9 năm ngoái, thông qua ứng dụng hẹn hò Tinder và một số mạng xã hội, Thanh tự xưng là Hoàng Dương, ngỏ lời yêu với một bạn gái.
Sau đó mượn của chị này 115 triệu đồng, rồi tiếp tục tiếp cận với anh trai nạn nhân để mượn tiền đầu tư vào tiền ảo và hứa sẽ chia lợi nhuận cao.
Thấy có lợi, người đàn ông này nhiều lần chuyển khoản cho Thanh số tiền lên đến nhiều tỷ đồng.
Thời gian sau đó không thấy Thanh trả tiền lãi và không liên lạc được, các nạn nhân đã trình báo cơ quan chức năng.
Cơ quan điều tra xác định tổng số tiền Thanh lừa đảo chiếm đoạt là hơn 3,8 tỷ đồng.
Bên cạnh chiêu thức làm quen kết bạn thì việc mua hàng trên mạng internet cũng tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Thực tế liên tục xảy ra các vụ việc người mua hàng qua các trang mạng xã hội đã bị mất tiền oan chỉ vì tin tưởng vào các quảng cáo bán hàng.
Sau khi thực hiện giao dịch đã bị các đối tượng chiếm đoạt một cách dễ dàng.
Mới đây, vụ việc xảy ra tại huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ tiếp tục là lời cảnh tỉnh cho người dân luôn luôn phải đề phòng cảnh giác khi mua hàng trực tuyến.
Khoảng tháng 4 năm 2022, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ nhận được đơn tố giác của nạn nhân ở xã Phùng Nguyên, huyện Lâm Thao về việc mình bị lừa đảo khi mua hàng qua mạng.
Sau khi anh đặt hàng và chuyển hơn 16 triệu đồng để mua linh kiện điện thoại thì cũng là lúc anh mất liên lạc với người bán hàng.
Em đặt cái dây sạc xong thì bạn Hải bảo có, em có dây sạc, xong rồi em hỏi thêm là có củ sạc này không, thì bạn ấy cũng gửi ảnh cho đây em đang còn củ này giá như này, anh lấy số lượng này thì giá như này chẳng hạn thế. Xong thì em mới hỏi thêm là có tai nghe không.

Thế thì đặt cho anh bao nhiêu cái này, bao nhiêu cái kia.
Thì em kê ra đấy.
Thì bạn viết tổng bao tiền, bạn tổng hơn 16 triệu đấy.
Thì em thấy là khá tin tưởng thì nên là em giao dịch.
Sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã xác lập chuyên án.
Chỉ trong một thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã làm rõ thủ phạm của vụ lừa đảo trên.
Là Nguyễn Văn Hải, chú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan điều tra, Hải khai nhận Hải đã lập tài khoản Zalo phụ kiện đồ buôn.
Tham gia vào các nhóm kinh doanh mua bán, sửa chữa điện thoại để trao đổi.
Thỏa thuận về việc mua bán linh phụ kiện điện thoại di động với mục đích để chiếm đoạt tiền của những người đặt mua hàng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Nguyễn Văn Hải đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của 39 người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền chiếm đoạt gần 379 triệu đồng.
Lợi dụng cái lòng tin tưởng với nhau giữa người mua hàng và người bán hàng thì cũng quen biết với nhau.
Chỉ dựa trên lòng tin với nhau, qua đó thì dễ chuyển tiền thanh toán với nhau.
Và tội phạm mạng thì lợi dụng cái hoạt động này triệt để để chiếm đoạt cái tài sản người dân.
Qua cái vụ việc này thì người dân phải thận trọng khi thứ nhất là đối với cái khách hàng.
Người mua thì phải kiểm tra rõ nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa được bán.
Thứ hai là chủ sở hữu.
Khi mà bán hàng là những ai và cái việc thanh toán thì phải được thực hiện xác nhận.
Khi mà nhận được đơn hàng rồi chứ không có cái tình trạng là chúng ta chuyển tiền.
Sau đó thì bị đối tượng chiếm đoạt tiền.
Trong xu thế của thời đại công nghệ 4.0 như hiện nay.
Việc mua bán hàng trên mạng internet diễn ra khá phổ biến.
Từng bước thay thế các phương thức mua bán hàng truyền thống trước đây.
Không thể phủ nhận những tiện ích từ việc mua hàng qua mạng.
Nhưng nó luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro cho cả bên bán và bên mua.
Chính vì vậy, cùng với việc nâng cao cảnh giác của người dân.
Thì các cơ quan quản lý nhà nước cần xây dựng và ban hành những quy định chặt chẽ.
Để kiểm soát các hành vi trốn thuế.
Cũng như hạn chế những rủi ro từ việc mua bán hàng qua mạng mang lại.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện vụ sản xuất phân bón giả.
Với quy mô rất lớn trên địa bàn.
Phát hiện một đơn vị có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong hoạt động sản xuất kinh doanh phân bón. Kệ em gái.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk tiến hành kiểm tra xe ô tô 47C 12295.
Và kho hàng do Huỳnh Tấn Đàn là giám đốc.
Phát hiện tạm giữ trên 100 tấn phân bón nghi giả.
Và 30 tấn nguyên liệu chưa rõ nguồn gốc xuất xứ cùng với các trang thiết bị sản xuất phân bón.
Cơ quan công an xác định mặc dù không đủ điều kiện sản xuất phân bón.
Nhưng vào tháng 5 năm 2020, Đàn đã đăng ký thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu.
Thương mại Nông nghiệp Thịnh Phát, trụ sở tại phường 3 quận Gò Vấp, tp Hcm để tạo vỏ bọc.
Đồng thời lén lút hoạt động sản xuất, mua bán phân bón trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đàn mua phân bón không rõ nguồn gốc xuất xứ từ miền Tây vận chuyển về kho hàng.
Tại thôn 6 xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, thuê nhân công thay đổi bao bì các sản phẩm phân bón.
Không rõ nguồn gốc sang bao bì sản phẩm phân bón NPK xuất xứ Mỹ, dán nhãn phụ.
Thể hiện do công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại nông nghiệp Thịnh Phát.
Nhập khẩu và phân phối bán ra thị trường các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông với số lượng lớn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an thu giữ thêm khoảng 100 tấn phân NPK do công ty Thịnh Phát.
Bán ra cho các đại lý phân bón trên địa bàn các tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đinh Hồng Hải.
Trú tại phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, ngày 25 tháng 3, anh Lưu Vũ Quân, Trần Nam Sơn.
Cán bộ Quỹ bảo vệ môi trường trực thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Yên Bái.
Cùng chị Phạm Thị Chính, cán bộ địa chính Ủy ban nhân dân phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái.
Đều là thành viên Hội đồng bồi thường hỗ trợ và tái định cư dự án xây dựng kinh doanh nhà ở.
Khu vực cầu Tuần Quán, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đi gửi giấy mời họp.
Triển khai kế hoạch thu hồi đất, điều tra khảo sát đo đạc, kiểm đếm trong dự án.
Đến các hộ dân có đất bị thu hồi tại tổ 14 phường Yên Ninh theo phân công của lãnh đạo.
Khi đang làm nhiệm vụ, anh Quân, anh Sơn và chị Chính bị Đinh Hồng Hải cùng với một số người khác.
Chửi bới tấn công. Hải dùng dao đe dọa ép buộc anh Quân và anh Sơn phải quỳ gối trong một thời gian.
Giải, chỉ đến khi lực lượng công an có mặt giải quyết thì sự việc mới chấm dứt. Hiện vụ việc.
Đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái tiếp tục làm rõ hành vi phạm tội của bị can.
Và những người có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đang vào cuộc xác minh việc.
Một bé gái 4 tuổi nghi bị đánh tại khu vui chơi ADC Book nằm trong khu đô thị Linh Đàm.
Vào tối ngày 7 tháng 6, một bé gái 4 tuổi được mẹ cho đi chơi tại khu vui chơi ADC Book. Sau khi.
Về nhà thấy con có biểu hiện bất thường, người mẹ yêu cầu trích xuất camera giám sát ở khu vui chơi.
Thì phát hiện con mình bị một người đàn ông hành hung do trước đó cho bé ném quả bóng trúng vào.
Con của người này. Đến sáng nay, đoạn clip ghi lại khoảnh khắc người đàn ông đánh bé gái trong.
Khu vui chơi đã lan truyền nhanh chóng trên mạng xã hội và nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Sau khi cùng đồng bọn cướp giật tài sản của người đi đường, Cù Minh Thái trú tại huyện Châu.
Thành tỉnh An Giang đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội cướp giật.
Tài sản. Chiều qua, đối tượng đã đến công an huyện Châu Thành đầu thú. Vào khoảng 16 giờ ngày 25 tháng 1.
Năm 2022, Lê Hải Đăng tức Lộc và Thái đi mô tô đến tỉnh lộ 941 đoạn thuộc xã Bình Hòa.
Huyện Châu Thành thì phát hiện người phụ nữ ngồi sau xe để điện thoại di động trong túi áo khoác lộ.
Ra ngoài, Đăng đã chạy xe lên áp sát người phụ nữ để Thái giật chiếc điện thoại rồi tăng ga tẩu thoát.
Đến ngày 27 tháng 1, Đăng bị bắt giữ, còn Thái bỏ trốn khỏi địa phương. Ngày 9 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành ra quyết định khởi tố bị can và quyết định.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Thái về tội cướp giật tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tuyên án đối với.
Bị cáo Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Tề Trí Dũng, cựu tổng giám.
Đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC, Chủ tịch.
Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco và các đồng phạm trong vụ án.
Liên quan đến sai phạm phát hành 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim.
Trong phiên xét xử vào ngày hôm qua, khi các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi tòa nghị án.
Bị cáo Tất Thành Cang nhiều lần bật khóc. Cựu Phó Bí thư Thành ủy thừa nhận vụ án xảy ra có.
Liên quan đến mình nhưng sai phạm nằm ngoài suy nghĩ và mong muốn. Bị cáo nhận trách nhiệm với.
Tư cách là Phó Bí thư thường trực đã thiếu kiểm tra khi chủ trì họp, không phát hiện kịp thời.
Tờ trình 12A là giả mạo. Nói lời sau cùng, ông Tề Trí Dũng và các đồng phạm cho biết rất ăn năn.
Về hành vi của mình, xin tòa giảm án thấp nhất để có thể sớm trở về với gia đình.
Công an tỉnh Bình Dương thông tin vừa phá chuyên án triệt xóa đường dây vận chuyển buôn bán trái phép.
Ma túy vào các nhà trọ, 5 đối tượng bị bắt giữ để điều tra.
Theo điều tra, công an xác định đối tượng Phạm Hoài Phương thường xuyên mua ma túy từ thành phố.
Hồ Chí Minh về Bình Dương để bán lại cho các con nghiện và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngay tại phòng trọ. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng phát hiện tại một nhà trọ trên đường.
Đại lộ Bình Dương, phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một của đối tượng Nguyễn Trung Hiếu.
Có ba đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy. Tiếp đó, một tổ công tác khác tiếp tục phát hiện.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn Minh Luân đang vận chuyển trái phép gần 11 gram ma túy.
Luân khai nhận số ma túy trên là của Phạm Hoài Phương. Từ tin báo tố giác của tội.
Từ tin báo tố giác tội phạm của người dân, Công an thị xã Sơn Tây, Hà Nội đã điều tra làm rõ.
Tạm giữ đối tượng Nguyễn Danh Phan trú tại huyện Ba Vì, Hà Nội, đang thuê trọ tại thị xã Sơn Tây.
Về hành vi cướp giật tài sản, Phan đã liên tiếp gây ra 3 vụ cướp trên địa bàn.
Thấy phụ nữ đi một mình trên đường, Nguyễn Danh Phan đã điều khiển xe máy áp sát.
Giật dây chuyền vàng trên cổ người phụ nữ rồi bỏ chạy. Thậm chí, ngay cả khi phụ nữ đứng trước cửa nhà.
Phan cũng không ngần ngại đi xe máy với tốc độ lớn, sát vào nạn nhân và cướp tài sản. Em có chuẩn bị khẩu trang với áo chống nắng với xe máy để đi hành vi cướp giật ạ. Có để thấy người phụ nữ nào có sơ hở để em cướp giật ạ. Tài sản em từng tới là cái dây chuyền vàng ạ. Số tiền của em cướp giật được một phần là nợ, một phần là để đưa người yêu với con người yêu em đi chơi ạ. Vì túng quẫn nên.
Hành vi cướp giật tài sản của đối tượng rất manh động và liều lĩnh.
Với nhiều nạn nhân, khi đến cơ quan công an trình báo vẫn còn chưa hết lo sợ.
Tuy nhiên, qua vụ án này cũng cho thấy ý thức cảnh giác của người dân trong tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản cá nhân còn thấp.
Xác định tội phạm liên quan đến cướp, cướp giật tài sản sẽ có những diễn biến phức tạp.
Công an thị xã Sơn Tây đã xây dựng phương án kế hoạch đấu tranh chấn áp.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến quần chúng nhân dân.
Trên địa bàn thị xã thì trong thời gian vừa qua không xảy ra những cái vụ án gây bức xúc trong dư luận nhân dân.
Chúng tôi có xảy ra một vụ cướp tài sản thì đã chủ động điều tra khám phá, bắt giữ và xử lý ngay.
Thế còn thời gian vừa qua trên địa bàn thị xã Sơn Tây có xảy ra một số vụ cướp giật tài sản.
Thế thì khi xác định, khi xảy ra thì chúng tôi xác định rằng là phải tập trung điều tra để xử lý bằng được.
Kiên quyết không để cho người dân cảm thấy hoang mang, lo lắng và cảm thấy là có vấn đề gì đó bất an.
Ở trên địa bàn thị xã Sơn Tây về an ninh trật tự.
Cùng với sự chủ động nỗ lực của lực lượng công an.
Thì việc nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Chính là cách phòng ngừa hiệu quả loại tội phạm này.
Chỉ vì dễ dàng đặt niềm tin vào các mối quan hệ làm quen qua mạng xã hội.
Hai nạn nhân đã bị sa bẫy lừa đảo lên tới gần 4 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, Trần Thị Thanh quê ở Thanh Hóa đang bị công an tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan công an, đối tượng Trần Thị Thanh thường xuyên chơi cờ bạc qua mạng.
Thanh đã lập nick ảo, sử dụng phần mềm để giấu địa chỉ IP rồi kết bạn làm quen với nhiều người.
Thông qua các ứng dụng hẹn hò với mục đích là lừa tiền.
Khoảng tháng 9 năm 2021, thông qua ứng dụng hẹn hò Tinder và một số mạng xã hội.
Thanh tự xưng là Hoàng Dương, ngỏ lời yêu đương với một bạn gái và sau đó mượn tiền của chị này 115 triệu đồng.
Sau đó Thanh tiếp tục tiếp cận với anh trai của nạn nhân để mượn tiền đầu tư vào tiền ảo và hứa sẽ chia lợi nhuận cao.
Thấy có lợi, người đàn ông này đã nhiều lần chuyển khoản cho Thanh với số tiền lên đến nhiều tỷ đồng.
Thời gian sau đó không thấy Thanh trả tiền lãi và không liên lạc được, các nạn nhân đã trình báo đến cơ quan chức năng.
Cơ quan điều tra xác định tổng số tiền Thanh lừa đảo chiếm đoạt là gần 4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, liên quan đến hoạt động thu thập mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Căn cước công dân, chứng minh nhân dân của người dân.
Diễn biến phức tạp tại một số địa phương trong thời gian vừa qua, công an các đơn vị địa phương đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm phòng ngừa, phát hiện và đấu tranh xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo đánh giá của Cục Cảnh sát Hình sự, đây là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm.
Nhất là tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền, đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại các địa phương.
Và trước diễn biến phức tạp của tình hình trên, để phòng tránh tội phạm và những hệ lụy có liên quan.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an khuyến cáo người dân.
Tuyệt đối không cho người lạ mượn, chụp, thuê, mua căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân hoặc tài khoản ngân hàng nếu không có mục đích chính đáng.
Không đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân, chứng minh nhân dân, tài khoản ngân hàng lên mạng xã hội.
Không cung cấp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân cho những dịch vụ không thiết yếu.
Không có cam kết bảo đảm an toàn thông tin cá nhân trên các nền tảng mạng xã hội.
Trường hợp bị mất căn cước công dân, chứng minh nhân dân, người dân cần trình báo ngay cho cơ quan chức năng để làm lại giấy tờ.
Đây là căn cứ để chứng minh chủ sở hữu của căn cước công dân, chứng minh nhân dân không có liên quan đến các giao dịch dân sự.
Trong thời gian bị mất căn cước công dân, chứng minh nhân dân, đồng thời phòng ngừa trường hợp số căn cước của công dân bị lợi dụng thực hiện các giao dịch dân sự trái pháp luật.
Khi bị các đối tượng xấu lừa đảo lấy cắp thông tin căn cước công dân, chứng minh nhân dân để tiến hành các hoạt động phi pháp.
Người dân cần liên hệ ngay với cơ quan chức năng nơi gần nhất để được hỗ trợ.
Trường hợp nghi ngờ phát hiện số căn cước công dân, chứng minh nhân dân của mình bị sử dụng trái phép để mở tài khoản ngân hàng.
Hoặc đăng ký thuê bao trả sau, cần nhanh chóng liên hệ ngân hàng, nhà mạng để được hỗ trợ khóa tài khoản, thuê bao.
Trong trường hợp phát hiện đối tượng mượn, chụp, thuê căn cước công dân hay chứng minh nhân dân, mời chào cho thuê, mượn, mua bán tài khoản ngân hàng.
Đề nghị người dân tố giác và cung cấp ngay tài liệu chứng cứ đến cơ quan công an nơi gần nhất để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nếu biết đối tượng sử dụng căn cước công dân, tài khoản ngân hàng vào mục đích vi phạm pháp luật, phạm tội nhưng bao che.
Hoặc vẫn bán, cho thuê, cho mượn thì có thể bị xử lý trách nhiệm hình sự với vai trò đồng phạm.
Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một người đàn ông.
Nạn nhân bị tử vong nghi là do ngộ độc sau khi ăn cá lóc để lâu không bảo quản.
Nạn nhân là ông Nguyễn Thanh Tuấn, trú tại xã Bình Minh, huyện Bù Đăng.
Vào ngày 6 tháng 6, ông Nguyễn Thanh Tuấn mua cá lóc tổ chức ăn nhậu với bạn.
Sau bữa ăn, số cá lóc còn thừa ông Tuấn cất trong tủ ở nhiệt độ thường, không bảo quản lạnh.
Cho đến chiều ngày 7 tháng 6, ông Tuấn tiếp tục lấy số cá lóc này mang ra nướng lại để ăn.
Tuy nhiên sau khi ăn xong, ông này có biểu hiện nôn ói nhiều lần, sau đó đi ngoài ra máu.
Thấy ông Tuấn ngày càng bị nặng.
Vào đêm ngày 7 tháng 6, người nhà ông Tuấn đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tuy nhiên do tình hình quá nặng cho đến trưa ngày 8 tháng 6, ông Tuấn đã tử vong.